Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã chủ trì hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN Nhật Bản.
Theo hình thức trực tuyến để thảo luận về sáng kiến phục hồi kinh tế ứng phó với đại dịch COVID-19.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã thông qua kế hoạch hành động phục hồi kinh tế ASEAN Nhật Bản.
Với nỗ lực đạt được ba mục tiêu chính là duy trì các mối quan hệ kinh tế chặt chẽ giữa ASEAN và Nhật Bản.
Giảm thiểu tác động của dịch bệnh COVID-19 đối với nền kinh tế và tăng cường khả năng phục hồi kinh tế.
Đây là minh chứng rõ ràng về sự đồng thuận của các nước ASEAN với Nhật Bản, một đối tác kinh tế quan trọng trong khu vực.